Tộc Nữ Chân dưới sự lãnh đạo của Nỗ Nhĩ Cáp Xích lại vùng dậy, trở thành một thế lực hùng mạnh, tranh đấu với Triều Minh, đòi làm chủ cả Trung Quốc.
Có thể nói, Nỗ Nhĩ Cáp Xích chính là người đã đặt nền móng cho cả một Thanh triều hùng mạnh về sau.
Dòng dõi anh hùng.
Nỗ Nhĩ Cáp Xích sinh ngày 21 tháng 2 năm 1559 tại Hách Đồ A Lạp, một vùng ven sông Tô Khắc Tố Hộ.
Nay thuộc thôn Lão Thành, trấn Vĩnh Lăng, huyện tự trị dân tộc Mãn Tân Tân, Phủ Thuận, Liêu Ninh, Trung Quốc.
Dòng dõi của Nỗ Nhĩ Cáp Xích vốn là hậu duệ của tả vệ chỉ huy sứ thuộc bộ Kiến Châu Nữ Chân.
Một trong tam đại bộ của người nữ chân gồm Kiến Châu, Hải Tây và Dã Nhân. Vì thế, gia đình ông rất có uy tín.
Mẹ ruột qua đời khi Nỗ Nhĩ Cáp Xích mới 10 tuổi, sau đó cha ông lấy vợ kế.
Do mẹ kế khắc nghiệt nên ông và em ruột Thư Nhĩ Cáp Tề đã sớm sống độc lập.
Động kiếm sống qua ngày. Đến tuổi trưởng thành, ông đầu quân cho Lý Thành Lương, tướng lĩnh nhà Minh.
Chính trong thời gian này, Nỗ Nhĩ Cáp Xích bắt đầu tiếp cận với văn hóa Hán.
Ông đọc nhiều về binh pháp, biết về sự hưng vong của các triều đại.
Đặc biệt, tương truyền ông rất hâm mộ bộ Tam Quốc Diễn Nghĩa và Thủy Hử.
Theo Thanh sử, về sau, vì cố gắng giúp người nữ chân đoàn kết.
Ông nội và cha của Nỗ Nhĩ Cáp Xích đã trở thành cái gai trong mắt nhà Minh.
Họ đã bị chính Lý Thành Lương cùng một tộc trưởng khác là Ni Kham Ngoại Lan lập mưu ám hại.
Nỗ Nhĩ Cáp Xích may mắn trốn thoát được khỏi cuộc thanh trừng đó.
Năm 24 tuổi, ông trở về bộ lạc và kế thừa chức vị thủ lĩnh của cha.
Nhằm xoa dịu sự bất mãn của người nữ chân, nhà Minh đã ban chức sắc thư tam thập đạo.
Mã Tam Thập Thất, phong Long Hổ tướng quân, hàm cấp đô đốc thiêm sự.
Và trả lại thi thể của ông nội và cha cho Nỗ Nhĩ Cáp Xích.
Sự bạo ngược của nhà Minh khiến Nỗ Nhĩ Cáp Xích cùng những người nữ chân vô cùng căm phẫn.
Nhưng vì lực lượng còn yếu, họ nén nhịn mối nhục và chịu sắc phong.
Với danh nghĩa Long Hổ tướng quân, đô đốc thiêm sự của nhà Minh.
Nỗ Nhĩ Cáp Xích thu thập bộ hạ, lấy 13 bộ giáp sắt của cha để lại trang bị.
Lý Danh Nghĩa đánh diệt Ni Kham Ngoại Lan để khởi binh ở quê tổ Hách Đồ A Lạp.
Năm 1584, ông tấn công Ni Kham Ngoại Lan ở thành Đồ Luân.
Bắt được hơn 100 tù binh và thu được 30 bộ giáp sắt.
Khi biết Ni Kham Ngoại Lan trốn thoát sang Nga Nhĩ Hồn.
Năm 1587, Nỗ Nhĩ Cáp Xích tiếp tục tấn công Nga Nhĩ Hồn.
buộc hắn phải trốn chạy vào lãnh địa của Lý Thành Lương.
Nỗ Nhĩ Cáp Xích cho người chấp vấn, buộc họ Lý phải giao trả Ni Kham Ngoại Lan.
Rồi đem xử tử để tế ông nội và cha.
Thống nhất tộc nữ chân, lên ngôi đại hãn.
Sau trận chiến tiêu diệt Ni Kham Ngoại Lan.
Danh tiếng của Nỗ Nhĩ Cáp Xích trong bộ Kiến Châu Nữ Chân trở nên vang dội.
Với tư cách kế thừa chức vị tả vệ chỉ huy sứ của bộ.
Lại là Long Hổ tướng quân, đô đốc thiêm sự.
Ông đã thực hiện nhiều cuộc chinh phạt để thu phục các bộ tộc thuộc bộ Kiến Châu.
Năm 1588, các bộ tộc Kiến Châu nữ chân hầu hết đều dưới quyền lãnh đạo của Nỗ Nhĩ Cáp Xích.
Năm 1593, liên minh chín bộ tộc của bộ Hải Tây Nữ Chân tấn công bộ Kiến Châu Nữ Chân.
Nỗ Nhĩ Cáp Xích đã đánh tan lực lượng liên minh này.
Sau đó trong vòng 10 năm.
Ông lần lượt chinh phục các bộ tộc lớn của Hải Tây Nữ Chân như Cáp Đạt, Huy Phát, Ô Lạp.
Các bộ tộc nhỏ khác của Hải Tây Nữ Chân và Dã Nhân Nữ Chân cũng lần lượt quy phục.
Chỉ có bộ tộc Diệp Hách mãi đến năm 1619 mới hoàn toàn khuất phục sau trận Sa Nhĩ Hử.
Ngay khi vừa thống nhất đất nước, Nỗ Nhĩ Cáp Xích liền tiến hành thống nhất lại văn tự cho dân tộc.
Trước đó, từ thế kỷ 12, người nữ chân đã xây dựng cho mình một dạng văn tự riêng.
Phỏng theo chữ khải của người Hán.
nhưng dựa theo các quy tắc chữ của người Khiết Đan.
Tuy nhiên, khi người Mông Cổ tiêu diệt chính quyền Kim Quốc.
Họ đã đồng hóa người nữ chân với người Mông Cổ.
Bao gồm cả việc sử dụng văn tự Mông Cổ.
Cộng với việc trở lại với đời sống du mục, văn tự nữ chân dần bị thất truyền trong 300 năm.
Năm 1599, Nỗ Nhĩ Cáp Xích ra lệnh cho Ba Khắc Thập Ngạch Nhĩ Đức Ni và Trác Nhĩ Cố Tê Cát Cái.
Phỏng theo chữ Mông Cổ và áp dụng quy tắc văn tự nữ chân cổ để xây dựng lại văn tự nữ chân mới.
Việc thống nhất văn tự đã tạo nên sự thống nhất cho các bộ tộc.
Giúp Nỗ Nhĩ Cáp Xích có thể huy động sức mạnh của dân tộc để chinh phục các quốc gia khác.
Tuy nhiên, đến đời con cháu của ông, trước sức mạnh của văn hóa Hán.
Văn tự Mãn Châu đã dần bị mai một và ngày nay gần như thất truyền.
Năm 1601, Nỗ Nhĩ Cáp Xích cử người đến Bắc Kinh triều cống nhà Minh.
Thông qua việc triều cống này, ông đã nhận ra tình hình rối ren của triều đình.
nên ngày càng đẩy nhanh việc thống nhất nữ chân để chuẩn bị phục thù.
Nỗ Nhĩ Cáp Xích cho xây dựng Hách Đồ A Lạp để làm kinh đô sau này.
Bên cạnh đó, ông còn mở rộng việc quy phục các bộ tộc Mông Cổ.
Năm 1606, Nỗ Nhĩ Cáp Xích được người Mông Cổ tôn xưng danh hiệu Côn Đô Luân Hãn.
Năm 1615, Lý Thành Lương chết.
Cả một vùng Liêu Đông, một phần Mông Cổ lọt vào tầm khống chế của Nỗ Nhĩ Cáp Xích.
Năm 1616, Nỗ Nhĩ Cáp Xích lên ngôi đại hãn với hiệu là Phúc Dục Biệt Quốc Anh Minh Hoàng đế.
Ở thành Hách Đồ A Lạp.
Tuyên bố dựng nước, lấy quốc hiệu Đại Kim, mà sử Trung Quốc gọi là Hậu Kim.
Ông cũng tự đặt họ cho mình là Ái Tân Giác La.
Trong tiếng nữ chân cổ có nghĩa là Kim, hàm ý mình là người kế thừa chính thống của đế chế Kim Quốc.
Từ đây, con cháu trực hệ của ông đều lấy họ là Ái Tân Giác La.
Ông cũng theo phép nhà Minh đặt niên hiệu là Thiên Mệnh.
Bát Kỳ, đỉnh cao tư duy quân sự của Nỗ Nhĩ Cáp Xích.
Nỗ Nhĩ Cáp Xích là người khởi xướng chế độ Bát Kỳ.
Thay cho chế độ tập trại thời nhà Minh.
Theo đó, mọi người nữ chân đều thuộc một trong 8 nhóm, được gọi là các kỳ.
Mỗi kỳ là tập hợp các bộ tộc, vừa là các đơn vị quân đội, vừa mang tính chất dân sự.
Phân biệt bởi cờ chỉ huy, mỗi kỳ có một màu chủ đạo riêng biệt.
Đây là một hình thức quân đội dân tộc, là sự hợp nhất giữa binh và nông.
Đại hãn là người thống trị tối cao của toàn Bát Kỳ, cả về quân sự lẫn dân sự.
Đại hãn trực tiếp nắm quyền chính Hoàng Kỳ.
Tương Hoàng Kỳ và Chính Lam Kỳ, hợp xưng là Thượng Tam Kỳ.
Chỉ những người nữ chân thuộc Thượng Tam Kỳ mới được đích thân đại hãn lựa chọn vào đội bảo vệ riêng của mình.
Những kỳ còn lại được gọi là hạ ngũ kỳ và được giao cho các bối lạc thân tín quản lý.
Họ cùng nhau tạo ra một hội đồng quản lý quốc gia Mãn Châu.
Cũng như Bộ Tư lệnh quân đội, phụ tá cho Nỗ Nhĩ Cáp Xích, được gọi là Hòa Thạc Bối Lặc.
Tuy nhiên, quy chế này mãi đến đời con ông là Hoàng Thái Cực mới chế định rõ ràng.
Điều đặc biệt là những vị tướng lãnh đạo dưới trướng của Nỗ Nhĩ Cáp Xích.
Không phải theo kiểu cha truyền con nối một cách đương nhiên.
mà được chính ông bổ nhiệm dựa trên cơ sở tài năng và chiến công.
Các bộ tộc thành viên của một kỳ không nắm giữ cùng một vùng, cũng không thành đơn vị thống nhất.
Những sự phân chia này nhằm hạn chế nguy cơ họ liên kết ly khai hay không tuân lệnh đại hãn.
Tuyên chiến với nhà Minh. Năm
1618, Nỗ Nhĩ Cáp Xích ban bố Thất Đại Hận làm cớ khởi binh phản Minh.
Điều đầu tiên khẳng định thủ phạm giết cha và ông nội ông chính là triều đình nhà Minh.
Những điều còn lại xoáy vào sự bất bình đẳng thiên vị của nhà Minh với bộ tộc Diệp Hách.
mà áp bức các bộ tộc Kiến Châu.
Trong vòng 3 tháng, quân Kiến Châu liên tục công hạ nhiều thành trì ở Liêu Đông.
Như Phủ Thuận, Thanh Hà, Đông Châu, khiến quân Minh khiếp sợ.
Phần bị giết, phần hàng phục.
Đến cuối năm 1618, quân nữ chân đã áp sát Sơn Hải Quan.
Đầu năm 1619, vua Minh Thần Tông sai binh bộ Thị Lang Dương Cảo.
Làm Liêu Đông Kinh lược sứ, chỉ huy đại quân chống Nỗ Nhĩ Cáp Xích.
Nỗ Nhĩ Cáp Xích dùng toàn bộ quân Bát Kỳ với ưu thế kỵ binh thiện chiến.
Nhanh chóng tiêu diệt từng cánh quân Minh.
Chỉ trong vòng 6 ngày tác chiến, từ 14 đến 18 tháng 4 năm 1619.
Vạn quân Bát Kỳ đã đánh tan 14 vạn liên quân của nhà Minh.
Lập nên chiến tích Tác Nhĩ Hử lừng lẫy trong lịch sử Trung Quốc.
Sau chiến thắng Tác Nhĩ Hử, quân Bắc Kỳ thừa thắng tiến đánh thế như chẻ tre.
Năm 1622, Đại Kim đã làm chủ hoàn toàn vùng Đông Bắc Trung Quốc.
Bao gồm cả Triều Tiên và một phần Mông Cổ.
Nỗ Nhĩ Cáp Xích sau đó tạm dừng chinh chiến để củng cố lực lượng.
Quân Bắc Kỳ nhanh chóng được nâng từ 6 vạn lên 13 vạn người.
Tuy nhiên, đây vẫn chỉ là con số rất nhỏ so với lực lượng binh lực của nhà Minh.
Tháng 1 năm 1626.
Nỗ Nhĩ Cáp Xích tiến công Sơn Hải Quan.
Nhưng lần này, ông đã gặp phải đối thủ sừng sỏ Viên Sùng Hoán.
Tại thành Ninh Viễn thuộc tỉnh Liêu Ninh, Trung Quốc.
Với tài năng của mình, Viên Sùng Hoán đã chỉ đạo Thành Ninh Viễn nhỏ bé.
Chỉ với một vạn quân đã đẩy lui sức công phá như vũ bão của 13 vạn quân Bát Kỳ.
Hết lần này đến lần khác.
Nỗ Nhĩ Cáp Xích đốc thúc quân xung phong nhưng bị Hồng Di Đại Pháo bắn trọng thương.
Lợi dụng lúc kẻ địch rút lui, Viên Sùng Hoán đổ quân ra truy kích.
khiến quân Bắc Kỳ tổn thất nặng nề.
Nỗ Nhĩ Cáp Xích sau đó không dám đánh thành Ninh Viễn nữa.
Mà cho quân đi thu phục những bộ tộc khác của người Mông Cổ.
Ngày 30 tháng 9 năm 1626, Nỗ Nhĩ Cáp Xích qua đời.
Khi sự nghiệp chinh phạt nhà Minh còn đang dang dở.
Nổi tiếng với tài cầm quân, nhưng vì cơ nghiệp.
Nỗ Nhĩ Cáp Xích chẳng ngần ngại xử lý cả cốt nhục của mình.
Lúc mới khởi nghiệp, Chữ Anh là con trai trưởng.
Từng theo cha lập nhiều chiến công hiển hách.
Được Nỗ Nhĩ Cáp Xích phong hiệu A Nhĩ Cáp Đồ Thổ Môn.
Trong tiếng Mãn có nghĩa là người nhiều tài mưu lược.
Lại được lập ngôi vị Quảng Lược Thái tử, trở thành người kế vị.
Tuy nhiên, do tính tình kiêu ngạo, khinh người.
Nên chữ Anh làm mất lòng nhiều đại thần.
Năm 1615, Chữ Anh bị Nam Đại Thần Khai Quốc cùng với một số người em.
Vốn có mối bất hòa tập trung công kích.
Dần không còn được Nỗ Nhĩ Cáp Xích tín nhiệm.
Cuối cùng bị tước bỏ binh quyền.
Chữ Anh nảy sinh ra bất mãn.
Nhiều lần tỏ ý oán trách vua cha cùng những kẻ đã gièm pha mình.
Cuối cùng, ông bị tống giam và chết trong ngục vào năm 1600.
Mẹ của ông sau đó cũng bị tước mất ngôi vị chính thức.
Sau khi thu lại binh quyền của chữ Anh.
Nỗ Nhĩ Cáp Xích đem Tương Bạch Kỳ giao lại cho con trai thứ năm.
Là Mãn Cổ Nhĩ Thái và chính Bạch Kỳ giao lại cho Hoàng Thái Cực.
Để ngăn chặn hành vi tương tự.
Ông cũng phân hai bộ Hồng Kỳ ra giao cho người con trai khác là Đại Thiện quản lý.
Đại Thiện thay Chữ Anh giữ ngôi vị Đại Bối Lặc.
Trực tiếp khống chế hai Hồng Kỳ, nhưng vẫn không được Nỗ Nhĩ Cáp Xích lập làm thái tử.
Cũng như anh mình, Đại Thiện có nhiều chiến công.
lại là một người tài giỏi và rất được lòng quân sĩ.
Tuy nhiên, đến năm 1620, Đại Thiện bị gièm pha là có gian tình với Cổn Đại.
Người vợ thứ hai của Nỗ Nhĩ Cáp Xích.
Lo ngại việc xét xử Đại Thiện sẽ dẫn đến binh biến.
Nỗ Nhĩ Cáp Xích đành tạm khiển trách con trai mà không tước binh quyền.
Trước khi qua đời.
Nỗ Nhĩ Cáp Xích vẫn chưa kịp chỉ định người kế vị.
Chỉ mới trao quyền cai quản Thượng Tam Kỳ của ông cho A Ba Hợi.
Để sau này giao lại cho ba người con trai của bà là A Tế Cách.
Đa Nhĩ Cổn và Đa Đạt khi họ trưởng thành.
Cuộc tranh chấp ngôi vị đại hãn nổ ra quyết liệt giữa các vị hòa thạc bối lặc.
Họ xông vào cung thất của A Ba Hợi, buộc bà phải treo cổ tự vẫn.
Lúc này, Đại Thiện đã mất nhiều sức ảnh hưởng.
Mãn Cổ Nhĩ Thái vì chuyện giết mẹ đẻ nên cũng mất uy tín.
Đa Nhĩ Cổn và Đa Đạt còn quá nhỏ.
Ngôi vị đại hãn chỉ còn là sự tranh chấp giữa A Tế Cách và Hoàng Thái Cực.
Cuối cùng, bằng cách thỏa hiệp.
Người con thứ 8 của Nỗ Nhĩ Cáp Xích là Hoàng Thái Cực.
đã được các quý tộc khác ủng hộ lên ngôi kế vị.
Chính Hoàng Thái Cực cũng là người sáng lập ra triều đại nhà Thanh lừng lẫy sau này.